Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc, hôm qua ngày 17 tháng 4 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis.
Trong bầu không khí cởi mở và thân tình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời cảm ơn đến Thủ tướng Andrej Babis và đề nghị chính phủ Séc tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt đang sinh sống và làm việc tại Séc.
Tại hội đàm, Thủ tướng Andrej Babis khẳng định coi trọng quan hệ với Việt Nam, nhấn mạnh chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước, đánh giá cao các thành tựu phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế và vai trò ngày càng cao của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới. Mong muốn quan hệ hai nước có những bước phát triển mạnh mẽ và toàn diện hơn trong thời gian tới.
tại hội đàm thủ tướng andré babis khẳng định coi trọng quan hệ với việt nam nhấn mạnh chuyến thăm chính thức cộng hòa xếp lần này của thủ tướng nguyễn xuân phúc là dấu mốc quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ hai nước có những bước phát triển mạnh mẽ và toàn diện hơn trong thời gian tới
tại hội đàm thủ tướng andré babis khẳng định coi trọng quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên thế giới mong muốn quan hệ với việt nam tại khu vực và trên
Thủ tướng Andrej Babis khẳng định, Cộng hòa Séc ủng hộ Việt Nam ứng cử làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mời Thủ tướng Cộng hòa Séc thăm chính thức Việt Nam.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Andrej Babis đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực địa chất và khoáng sản.
Giữa Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường Việt Nam với Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Môi trường Cộng hòa Séc.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực tiêu chuẩn đo lường và chất lượng giữa Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường và chất lượng.
Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam với Văn phòng Tiêu chuẩn Đo lường và Thử nghiệm Cộng hòa Séc.